Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương chủ trì.
Phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Tổ chức lễ trao giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại lần thứ sáu.
Tham dự lễ trao giải có các đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương.
Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng nhiều đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Là lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các cơ quan báo chí chủ lực.
Đại diện các cơ quan thông tấn báo chí xuất bản cùng các tác giả đoạt giải thưởng.
Ban tổ chức và hội đồng giải thưởng đã lựa chọn 175 tác phẩm xuất sắc để trao giải.
Gồm 18 giải nhất, 33 giải nhì, 44 giải ba và 80 giải khuyến khích.
Báo Nhân dân đoạt 1 giải nhất, 3 giải nhì, 4 giải ba và 11 giải khuyến khích.
Trong đó giải nhất là chuyên đề Việt Nam, thành viên chủ động, tích cực.
Có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế của nhóm tác giả Chu Hồng Thắng, Trần Thanh Thể và Đinh Xuân Trường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao tinh thần chủ động, tích cực.
Hiệu quả của công tác thông tin đối ngoại, đã bám sát các vấn đề thời sự nóng hổi của thế giới và đất nước.
Tích cực quảng bá, giới thiệu hình ảnh đất nước, con người, lịch sử và văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Qua đó vị thế, uy tín của Việt Nam được nâng cao.
Trong thời gian tới, các lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại cần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm trong tình hình mới.
Tranh thủ cơ hội quý giá về thông tin đối ngoại mà đất nước có được trong công cuộc phòng chống đại dịch covid mười chín.
Để tăng cường quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của các lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại, đa dạng hóa các phương thức truyền thông đối ngoại.